Cơ bản kiểm soát được các ổ dịch, thành phố Hà Nội đang từng bước linh hoạt thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Đến thời điểm này, nhiều hoạt động dịch vụ đã được mở cửa trở lại, hàng quán cũng đã được phục vụ tại chỗ.
Vui niềm vui cuộc sống bình thường mới, nhưng không ít người đã quên mất phải cảnh giác, không được chủ quan lơ là.
Và cũng có không ít trường hợp sử dụng rượu bia vẫn tham gia giao thông.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát số 6 công an thành phố Hà Nội đã bố trí lực lượng.
Lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường Xuân Thủy, Cầu Giấy.

0,148 mg trên lít khí thở. Với cái kết quả này thì anh đã vi phạm vào cái việc là sử dụng tham gia giao thông và có sử dụng.
Một chút xíu thì là nghĩ là đi làm được thôi nên là mình sử dụng. Nói chung là bất ngờ thì không bất ngờ, nhưng mà tại vì là cũng là cũng không nghĩ là bị phạt thôi.
Chủ quan thôi.
Chủ quan của mình thôi.
Còn đây là một trường hợp khác.
Sau khi lực lượng chức năng dừng phương tiện và thông báo.
Kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn. Kết quả kiểm tra.
Người này vi phạm nồng độ cồn 0,445 mg trên lít khí thở.
Theo quy định số 100/2019 NDCP.
Với mức vi phạm nêu trên.
Người đàn ông này bị lập biên bản với mức xử phạt 7 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Đây hơi quá tí mình ngồi liên hoan đây một tí.
Hôm nay biết vì công ty gần ra.
Luôn, nên nó hơi gần.
Chỉ trong vòng hơn một tiếng đồng hồ.
Nhiều trường hợp vi phạm đã bị lập biên bản.
Một số thì cố tình né tránh.
Chống đối kiểm tra vi phạm.
Và tất cả đều viện lý do để bao biện cho hành vi của mình.
Cũng do một phần ảnh hưởng cái việc chúng ta thực hiện chống dịch.
Nên là một số người dân là có thể do cái tâm lý chủ quan.
Bản thân việc tham gia giao thông mà có nồng độ cồn.
Thì có một số người là lý do là người ta uống rất ít.
Và vẫn có thể điều khiển xe.
nhưng mà qua thời gian này
người ta có thể uống rất ít

Chức năng cũng giải thích rõ cho người dân.
Để từ đó tuyên truyền.
Mọi người biết là cái tác dụng, tác hại của việc là.
Khi mình điều khiển xe giao thông mà có nồng độ cồn.
Sẽ không nguy hiểm, nguy hiểm cho chính bản thân mình.
và cũng là nguy hiểm cho những người tham gia giao thông bên cạnh mình

Bảo an toàn tính mạng.
Phòng tránh tai nạn khi tham gia giao thông.
Thì đòi hỏi mỗi người dân.
Cần phải tự nâng cao nhận thức.
Để bảo vệ chính bản thân mình và những người xung quanh.
Đã uống rượu bia thì tuyệt đối.
Không điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
đồng thời trong quá trình tham gia giao thông trên đường